Là một trong những công trình trọng điểm, trung tâm báo chí phục vụ công tác truyền thông tại tuần lễ cấp cao APEC 2017 đang bước vào giai đoạn cuối.
Hiện đơn vị thi công đang đẩy nhanh tiến độ, phấn đấu về đích trước ngày 30 tháng 6.
Nhận mặt bằng hơn một tháng nay, ông Lê Văn Hùng cùng anh em trong đội lắp đặt nhôm kính tại công trình Trung tâm Báo chí APEC 2017 tại Đà Nẵng đang đẩy nhanh tiến độ thi công. 2 ca một ngày, bất kể ngày nghỉ, ngày lễ, anh cùng mọi người.
Phức tạp hơn trong công tác thi công với việc phải đảm bảo an toàn chất lượng cũng như mỹ thuật, đội thi công hạng mục trần nhôm tại công trình này cũng đang đẩy nhanh tiến độ công việc.
Theo kế hoạch tiến độ đã được thống nhất, đội đang tiến hành thi công theo hình thức cuốn chiếu nhằm không ảnh hưởng đến các khu vực khác. Bên phần trần thì nó đòi hỏi thứ nhất là kỹ thuật, phải bảo đảm kỹ thuật và cái phần thẩm mỹ nó rất là quan trọng. Đến giai đoạn này thì chúng tôi đang thi công theo cuốn chiếu và kết hợp với bên điều hòa điện, tức là làm dứt điểm phần nào là gọn gàng, kết hợp cùng nhau.
Với tổng vốn đầu tư hơn 178 tỷ đồng, Trung tâm Báo chí APEC, nơi tác nghiệp của hàng ngàn nhà báo trong nước và quốc tế, đã hoàn thành 90% khối lượng công việc.
Hiện nhà thầu thi công đang tiếp tục huy động phương tiện, máy móc, nhân lực để đẩy nhanh tiến độ thi công, cố gắng hoàn thành trước ngày 30.
Tháng 6. Chúng tôi đã tăng thời gian từ 1 ca lên 2 ca.
Để đảm bảo cái kịp cái tiến độ của công trường. Trong quá trình thi công thì chúng tôi tuyệt đối phải tôn trọng và đảm bảo cái an toàn lao động và cái chất lượng và cái thẩm mỹ của công trình.
Chúng tôi cam kết với chủ đầu tư là về trước thời hạn.
Với nhiều công năng hiện đại, sau khi hoàn thành, Trung tâm báo chí phục vụ công tác truyền thông tại tuần lễ cấp cao APEC 2017 sẽ đáp ứng.
Để phục vụ nhu cầu.
Cũng như thể hiện sự hiếu khách, chú đáo của nước chủ nhà đăng cai trong mắt giới truyền thông và bạn bè quốc tế.